Mạng xã hội đang lan truyền chóng mặt về việc tài khoản Ngọc Trinh 89 chạy xe mô tô phân khối lớn gây mất an toàn.
Thể hiện sự thiếu tuân thủ luật giao thông, sự việc này đã gây bức xúc trong dư luận.
Ngày 8 tháng 10, trên trang TikTok cá nhân có tên Ngọc Trinh 89 đăng tải đoạn clip dài hơn 3 phút.
Kèm lời kể lại vụ tai nạn xe mô tô phân khối lớn của chính chủ tài khoản.
Theo đó, vụ tai nạn xảy đến vì bản thân người này lái xe không đảm bảo an toàn.
Chạy xe trong trạng thái quỳ gối một chân, còn chân còn lại trường dài trên yên xe.
Khi xe mô tô đi vào đoạn đường cua, do không làm chủ được phương tiện.
Cô gái và chiếc xe đã ngã nhào xuống đất.
Vụ tai nạn tuy không làm ảnh hưởng đến tính mạng của cô và những người có liên quan.
Song gây phản cảm và bị cộng đồng mạng chỉ trích vì hình ảnh lái xe xấu xí.
Cổ suý cho việc không tuân thủ và chấp hành nghiêm chỉnh luật giao thông đường bộ.
Trước đó, ngày 24 tháng 9, tài khoản này có chia sẻ một đoạn clip ngắn khoảng hơn 40 giây.
Quay lại những màn trình diễn lái mô tô hết sức nguy hiểm.
Theo đó, người phụ nữ này cùng một số người đàn ông khác tụ tập bên trong khu đô thị Thủ Thiêm.
Để lái xe trình diễn quay video.
Người này đã chạy xe trong tư thế thả hai tay, đứng lên trời để tạo kiểu chụp hình.
Hay lái xe trong tư thế ngồi lệch một bên.
Được biết, tài khoản này thuộc về một nữ người mẫu và có lượng lớn người theo dõi.
Hành động của cô gái này đã gây bức xúc dư luận, đặc biệt là đối với các bậc phụ huynh.
Bởi họ lo ngại hình ảnh đó có thể tác động xấu đến con em họ.
Nhất là những trẻ luôn coi người mẫu này là thần tượng của mình.